Sau hơn 2 ngày sát hại một phụ nữ tại phòng trọ để cướp tài sản do thua độ bóng đá.
Nghi phạm Nguyễn Văn G, sinh năm 1996, trú tại xã Vĩnh Thạnh, huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang.
Đã buộc phải ra trình diện trong lúc bị lực lượng cảnh sát vây bắt.
trước đó vào tối ngày mười ba tháng bảy người dân đã phát hiện chị nguyễn thị dung sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang, nằm chết ở phòng trọ số 2 trên địa bàn phường An Hòa.
Thành phố Rạch Giá.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ngày 15 tháng 7, lực lượng trinh sát hình sự đã phát hiện được nơi ẩn nấp.
Của đối tượng tại một trại gà ở tổ 19 ấp Tân Hưng, xã Mỹ Lâm, huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang.
Nên tiến hành vây bắt.
Tại cơ quan công an, đối tượng đã thừa nhận hành vi sát hại nạn nhân để lấy đi nhiều nữ trang bằng vàng.
Tiền và điện thoại trị giá trên 100 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử hai bị cáo Hoàng Vĩ, 27 tuổi, quê tỉnh Quảng Ngãi và Phạm Văn Sơn, 30 tuổi, trú tại.
Hòa Minh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng về hành vi mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 19 tháng 12 năm 2020, tại tuyến đường Hoàng Văn Thái.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng đã theo dõi và bắt quả tang Sơn.
Đang cất giữ trên người 100 viên thuốc lắc có khối lượng hơn 35 gram vừa mua được từ Vỉ để mang về nhà sử dụng.
Mở rộng điều tra, các trinh sát tiếp tục khám xét chỗ ở của Vỉ, phát hiện gần 23 gram ketamin.
Và gần 35 gram ma túy dạng.
Thuốc lắc. Trước hội đồng xét xử, cả hai bị cáo tỏ ra thành khẩn khai báo về hành vi phạm tội của mình.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Hoàng Vĩ 18 năm tù, Phạm Văn Sơn 10 năm 6 tháng tù.
Cùng với tội mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Long vừa ban hành quyết định xử lý vi phạm hành chính 180 triệu đồng.
Đối với Nguyễn Văn Cương, 46 tuổi, trú tại xã Hậu Thành, huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang.
Về hành vi xả nước thải vượt quy chuẩn kỹ thuật về chất thải từ 10 lần trở lên ra môi trường.
Nhận được phản ánh của người dân tổ 34 phường Đông Thuận, thị xã Bình Minh.
Với cơ quan chức năng về việc phát hiện mùi hôi thối bốc lên từ đường cống thoát nước.
Ảnh hưởng đến sinh hoạt của người dân.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và ma túy công an thị xã Bình Minh.
Kết hợp với công an phường Đông Thuận đã tiến hành xác minh và bắt quả tang Nguyễn Văn Hết.
Trú tại huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang, điều khiển xe tải chở đầy chất thải.
Lén lút xả xuống đường cống thoát nước trên địa bàn tổ 34.
Làm việc với cơ quan chức năng, Hết khai nhận lái xe tải chở thuê cho anh ruột là Nguyễn Văn Cương.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã phối hợp với Phòng Cảnh sát Kinh tế.
Công an tỉnh Thanh Hóa khẩn trương tiến hành xác minh vụ việc có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Xảy ra tại Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thanh Hóa và các công ty, đơn vị liên quan.
Căn cứ vào kết quả điều tra, xác minh và hồ sơ, tài liệu thu thập được xác định.
Bà Phạm Thị Hằng, nguyên Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thanh Hóa.
Đã chỉ đạo một số cán bộ dưới quyền thông đồng cùng với công ty cổ phần sách và thiết bị trường học Thanh Hóa.
Nhà thầu và công ty thẩm định giá BTC Value thực hiện các hành vi vi phạm luật đấu thầu.
Để cho công ty cổ phần sách và thiết bị trường học Thanh Hóa trúng hai gói thầu.
Cung cấp đồ dùng dạy học lớp 1 năm học 2020-2021 gây thiệt hại tài sản nhà nước.
Ngày 16 tháng 7 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định tố tụng.
Để tiến hành điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Quyết định khởi tố hình sự số 45 CSKTP9 về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Quy định tại điều 222 Bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm.
Xảy ra tại Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thanh Hóa và các công ty, đơn vị có liên quan.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam, lệnh khám xét người, nơi ở, nơi làm việc.
Đối với 7 bị can về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng gồm.
Phạm Thị Hằng, nguyên Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thanh Hóa.
Hiện là Phó trưởng Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy tỉnh Thanh Hóa.
Trịnh Hữu Nghĩa, trưởng phòng kế hoạch tài chính Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thanh Hóa.
Nguyễn Văn Phụng, Phó trưởng phòng kế hoạch tài chính kiêm kế toán trưởng Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thanh Hóa.
Bùi Trí Thức, chuyên viên phòng kế hoạch tài chính, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thanh Hóa.
Nguyễn Quốc Việt, thẩm định viên công ty cổ phần thẩm định giá BTC Value.
Lê Thế Sơn, giám đốc công ty cổ phần sách và thiết bị trường học Thanh Hóa.
Vũ Thị Ninh, kế toán trưởng công ty cổ phần sách và thiết bị trường học Thanh Hóa.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú và lệnh khám xét người, nơi ở, nơi làm việc.
Đối với hai bị can về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng gồm.
Lê Văn Cương, nguyên trưởng phòng kế hoạch tài chính, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thanh Hóa.
Hồ Thị Sáu, giám đốc khối thẩm định 3, công ty cổ phần thẩm định giá BTC Value.
Ngày 16 tháng 7.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với các bị can trên.
Cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra của Bộ Công an đã thi hành quyết định lệnh nêu trên.
Đối với các bị can đảm bảo an toàn đúng quy định của pháp luật.
Quá trình khám xét đã tiến hành thu giữ một số tài liệu quan trọng có liên quan tới vụ án.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra của Bộ Công an đang tập trung lực lượng để phục vụ công tác điều tra.
Xác minh thu hồi tài sản bị thiệt hại.
Thưa quý vị, lợi dụng địa thế ngôi nhà giữa cánh đồng hoang vắng, ít người qua lại.
Đối tượng Vũ Văn Dũng sinh năm 1986, trú tại thôn Yên Tập Bắc, xã Yên Lư.
Huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang đã biến nhà trở thành nơi buôn bán ma túy.
Bất ngờ đột kích địa điểm trên, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Dũng.
Đã bắt quả tang đối tượng Dũng đang có hành vi bán ma túy cho một.
Tại chỗ, lực lượng công an thu được một túi ni lông màu trắng chứa ma túy tổng hợp.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ thêm 24 túi ma túy.
Dạng đá, 34 mảnh ma túy tổng hợp dạng hồng phiến cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Bước đầu đấu tranh, Dũng khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng không quen biết.
Tại thành phố Bắc Giang mang về bán lẻ lấy tiền tiêu xài cá nhân. Hiện cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an huyện Yên Dũng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam.
Đối với Đỗ Văn Dũng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Còn tại Quảng Nam, 9 trường hợp cả nam và nữ đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong khách sạn đã bị công an huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam bắt quả tang.
Cụ thể vào lúc 17 h ngày 15 tháng 7, công an huyện Núi Thành bất ngờ kiểm tra phát hiện.
Tại một phòng khách sạn Duy Khánh, thôn Nam Sơn, xã Tam Hiệp, huyện Núi Thành.
Có 9 người gồm 5 nam 4 nữ đang tụ tập sử dụng trái phép chân ma túy.
Vật chứng thu giữ tại chỗ gồm một gói chất bột chứa ma túy, nhiều dụng cụ sử dụng ma túy.
Kiểm tra nhanh, cả 9 người đều dương tính với ma túy.
Bước đầu các đối tượng khai nhận thuê khách sạn dùng loa công suất lớn để mở nhạc.
Máy phát ánh sáng phục vụ cho việc bay lắc và sử dụng ma túy.
Công an huyện Núi Thành đã lập biên bản vụ việc, điều tra xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lạng Sơn vừa bắt giữ một vụ hai đối tượng.
Về hành vi làm giả và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Để kiếm lời với số tiền hàng trăm triệu đồng.
Công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện Nguyễn Tiến Kiên và Lý Văn Nguyên.
Là cán bộ nhân viên của Trung tâm Quản lý Cửa khẩu thuộc Ban Quản lý Kinh tế Cửa khẩu Đồng Đăng Lạng Sơn.
Có hành vi lợi dụng quy định về việc thành lập đội lái xe chuyên trách.
Tại khu vực cửa khẩu để làm giả các giấy tờ tài liệu nhằm hoàn chỉnh hồ sơ.
Cho các lái xe được tuyển vào đội lái xe chuyên trách tại cửa khẩu Tân Thanh để trục lợi.
Chỉ trong tháng 3 năm 2021, các đối tượng đã câu kết làm giả 10 giấy tờ.
Nhằm hợp thức hóa hồ sơ cho 81 lái xe để hưởng lợi số tiền trên 400 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra, xác minh để xử lý theo quy định.
Thông tin liên quan đến vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản dưới hình thức làm sổ đỏ giả.
Đánh cháo lấy sổ đỏ thật để bán đất không phải của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa phối hợp với công an xã Thanh Lâm.
Huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội đã bắt giữ được một đối tượng có liên quan.
Hiện cơ quan điều tra đã di lý đối tượng về Khánh Hòa.
Đối tượng bị bắt giữ là Trần Văn Mão, 33 tuổi, trú tại huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Bị bắt theo quyết định truy nã đặc biệt nguy hiểm của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa.
Trước đó thấy một người dân ở Nha Trang đăng tin bán lô đất số 49B Lam Sơn kèm theo hình ảnh một cuốn sổ đỏ.
Một nhóm đối tượng đã làm giả sổ đỏ này, sau đó đến nhà chủ lô đất hỏi mua rồi tìm cách đánh cháo.
Có được cuốn sổ thật, nhóm này giao bán lô đất với giá rẻ.
Khi có người hỏi mua, nhóm đối tượng hẹn ở một văn phòng công chứng ở Nha Trang để làm hợp đồng mua bán.
Rồi dàn cảnh chiếm đoạt 1,2 tỷ đồng. Trong đó Mão được phân vai đóng giả là con của chủ lô đất.
Trực tiếp nhận 1,2 tỷ đồng từ người mua rồi bỏ trốn.
Chuyển sang các thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Việt Nam đang xây dựng kế hoạch tiếp nhận 100.000 bệnh nhân covid 19.
Đồng thời điều chỉnh phác đồ điều trị, trong đó lần đầu tiên cho phép.
Sử dụng vị thuốc xuyên tâm liên y trong y học cổ truyền điều trị COVID-19.
Nguyên tắc điều trị hiện nay vẫn là 4 tại chỗ, phân tầng điều trị theo diễn biến bệnh để tránh quá tải.
Đồng thời các bệnh viện phải chú ý các điều kiện chăm sóc y tế.
Đặc biệt quan tâm đến tình hình oxy, máy thở, hạn chế thấp nhất bệnh nhân tử vong.
Theo Bộ Y tế, hiện tổng lượng oxy vẫn đảm bảo nhưng ở một số nơi phải tăng điều phối.
Xây dựng lại phương án, một số địa phương có nguy cơ thiếu oxy nếu xảy ra cục bộ.
Do vậy, để giảm tải cho các cơ sở điều trị, Bộ Y tế đã xây dựng phác đồ mới cho phép xuất viện.
Sau 10 ngày nếu không có triệu chứng và âm tính hai lần liên tiếp cách nhau tối thiểu 24 giờ hoặc.
Nồng độ virus thấp. Trong khi trước đây quy định là phải điều trị ít nhất 14 ngày với tất cả các.
Bệnh nhân và chỉ xuất viện sau hai lần âm tính. Ngoài ra, trong phác đồ điều trị mới nhất.
Bộ Y tế cho phép các cơ sở y tế sử dụng thuốc chống đông máu corticoid sớm trên các bệnh nhân.
Có diễn biến trung bình ngay cả khi không làm được xét nghiệm đông máu.
Đồng thời có thể xem xét sử dụng kháng thể đơn với dòng bệnh nhân nặng khi hội đồng chuyên môn cho phép.
Nhằm chủ động phát hiện sớm và xử lý kịp thời trường hợp nghi mắc COVID-19 tại doanh nghiệp.
Ban Quản lý Khu Kinh tế Vân Phong phối hợp với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Khánh Hòa.
Tiến hành lấy mẫu test nhanh COVID-19 cho tất cả công nhân đang làm việc trong khu công nghiệp.
Suối Dầu, huyện Cam Lâm. Qua xét nghiệm, gần 10.000 công nhân lao động đều có kết quả test nhanh âm tính.
Cùng với giải pháp tầm soát cho công nhân lao động, toàn bộ khu công nghiệp Suối Dầu cũng đã được khử khuẩn.
Các doanh nghiệp kích hoạt bản ứng phó chống dịch covid mười chín, tổ chức lại hoạt động sản xuất theo hướng dẫn của cơ quan chức năng.
Ban quản lý khu kinh tế Vân Phong tiếp tục phối hợp với ngành y tế tổ chức tầm soát xét nghiệm cho 6.200 công nhân.
Tại các doanh nghiệp trên địa bàn thị xã Ninh Hòa và huyện Vạn Ninh, đồng thời phối hợp với các cơ quan liên quan.
Kiểm tra việc triển khai phòng chống dịch covid mười chín tại 32 doanh nghiệp ở thị xã Ninh Hòa và huyện Vạn Ninh.
Đối với doanh nghiệp không đảm bảo an toàn, không chấp hành quy định về phòng chống dịch bệnh theo quy định sẽ phải tạm dừng hoạt động.
Thưa quý vị, sự bùng phát gia tăng liên tục của các ca mắc mới trong cộng đồng tại thành phố Hồ Chí Minh đã khiến cho cuộc sống của nhiều người dân.
Tại miền Trung, trong đó có người dân Đà Nẵng đang sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh.
Phải đối mặt với rất nhiều những khó khăn.
Trước tình hình đó thì Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã lên phương án, kế hoạch cụ thể đối với từng quận huyện, sẵn sàng đón bà con đồng hương Đà Nẵng trở lại quê hương.
Ghi nhận tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng, chính quyền địa phương đã chuẩn bị 11 khu cách ly với hơn 1.000 chỗ.
Trong đó chủ yếu là trưng dụng các trường học và một số cơ sở lưu trú hỗ trợ giá rẻ.
Đến nay, về cơ bản việc chuẩn bị đón tiếp đã thực hiện xong và quận đang lên kế hoạch bố trí nhân sự.
Y tế, an ninh, lực lượng tình nguyện viên phục vụ ăn uống cho các khu cách ly này.
Chúng tôi chuẩn bị rất nhiều bởi vì nó sẽ kéo theo cả một cái hệ thống đi theo.
Nhân lực, công an, bảo vệ, rồi đoàn thanh niên, rồi những tình nguyện viên.
Rồi chuẩn bị thùng rác, chuẩn bị bảo hộ lao động, bảo hộ phòng dịch.
Rồi tất cả khu vệ sinh chúng tôi phải kiểm tra lại, lắp đặt camera.
Làm sao để quan sát được tất cả những cái hoạt động ở trong khu.
Cách ly tập trung để có phương án tiếp theo.
Tại huyện Hòa Vang, chính quyền địa phương đã sẵn sàng 7 cơ sở trường học, nhà văn hóa.
Mỗi địa điểm như vậy có sức chứa từ 120 đến 150 người.
Toàn bộ số lượng vật dụng sinh hoạt như giường chiếu, chăn ga đều được thay mới.
Sẵn sàng huy động lực lượng tại chỗ lắp ráp khi thành phố bắt đầu đón bà con đồng hương trở về.
Hòa Vang đã khởi động riêng một khu cách ly tập trung.
Cho những bà con đấu về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Thì về cái số lượng mà mình sẽ tiếp nhận ở khu cách ly này.
Thì cỡ 120 đến 150 người.
Nếu giả sử như trường hợp mà cái nhu cầu này nó cao hơn.
Thì Hòa Vang cũng sẵn sàng là khởi động thêm một số khu cách ly để tiếp tục đón nhận bà con.
Hiện nay Đà Nẵng đã chuẩn bị mỗi địa phương gần 1.000 chỗ cách ly tập trung.
Thông qua Hội đồng hương các quận huyện tại tp hcm.
Người dân Đà Nẵng trở về từ các tỉnh phía Nam sẽ được hỗ trợ lộ phí 500.000 đồng.
Được xét nghiệm miễn phí và chăm sóc y tế.
Người quá khó khăn sẽ được tặng tiền ăn khi cách ly.
Những ngày qua thì làm việc với Hội đồng hương thành phố Đà Nẵng tại thành phố Hồ Chí Minh đó.
Thì cũng đã có cái sự phối hợp rất là chặt chẽ.
Khi thông tin mà nhu cầu bà con được về thì hội đồng hương sẽ tập hợp cái danh sách cụ thể.
Và gửi về địa phương.
Có hai trường hợp cách ly đó là một cách nếu bà con có điều kiện thì đăng ký cách ly tại khách sạn.
Thì cũng đã mở cho bà con hoặc là cách ly tập trung để có sự hỗ trợ của nhà nước cho bà con được cách ly.
Để đảm bảo an toàn phòng dịch trước khi lên xe về Đà Nẵng.
Bà con phải có kết quả xét nghiệm âm tính và đáp ứng các điều kiện chống dịch của nhà xe.
Đồng thời thực hiện cách ly 21 ngày tại Đà Nẵng.
Dự kiến chuyến xe đầu tiên về Đà Nẵng sẽ xuất phát vào ngày 19 tháng 7.
Được biết các tỉnh thành miền Trung.
Khác như Quảng Nam, Thừa Thiên Huế, Quảng Trị cũng đã lên kế hoạch đón bà con đồng hương.
Mới đây, tổ công tác gồm đội cảnh sát hình sự công an quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Kết hợp công an phường Hưng Thạnh kiểm tra phát hiện nhóm đối tượng sử dụng ma túy trong nhà nghỉ.
Qua kiểm tra nhà nghỉ Hạnh Phúc thuộc khu vực 2 phường Hưng Thạnh, phát hiện tại phòng 201 và 304.
Có bốn đối tượng gồm Ngô Nhật Tiến 21 tuổi, Nguyễn Văn Mười 36 tuổi, Lưu Bảo Anh 28 tuổi.
Và Nguyễn Hiếu Nghĩa, 34 tuổi.
Về hành vi thuê phòng nghỉ để tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua khám xét nhanh tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều công cụ sử dụng ma túy.
Tiến hành test nhanh, cả bốn đối tượng đều dương tính với ma túy.
Hiện công an quận đang phối hợp với công an phường làm rõ xử lý các đối tượng.
Về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Riêng chủ nhà nghỉ sẽ bị xứ phạt về hành vi vi phạm chỉ thị 16 chính phủ về giãn cách xã hội.
Với mức phạt tiền từ 10 đến 20 triệu đồng.
Tiếp tục với công tác phòng chống dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh, hai bệnh viện dã chiến mới đang.
Được cấp tốc hoàn thiện tại huyện Bình Chánh và quận 7 để chuẩn bị cho những kịch bản Covid-19 sắp tới.
Bệnh viện dã chiến tại huyện Bình Chánh có công suất 3.500 giường, dự kiến bàn giao.
1.200 giường vào ngày 30 tháng 8, số còn lại sẽ được bàn giao vào cuối tháng 9. Từ lúc khởi công ngày.
Tháng 7 đến nay, công trình trong giai đoạn san lấp mặt bằng đạt gần 20% khối lượng xây dựng.
Còn bệnh viện dã chiến ở quận 7 có quy mô 2.380 giường.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tính tới kịch bản thứ ba khi số lượng lây nhiễm tăng mạnh.
Phương án giãn cách xã hội phải nâng lên mức phong tỏa ở rất nhiều địa bàn.
Công tác xét nghiệm tầm soát F sẽ tập trung về nguồn lực, lấy mẫu ở địa bàn trọng điểm.
Riêng về điều trị, ngoài 15 bệnh viện dã chiến đã tiếp nhận và điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Thành phố Hồ Chí Minh còn sẵn sàng đưa vào hoạt động và dự phòng thêm một số địa điểm khác.
Như bệnh viện giải chiến thu dung điều trị covid mười chín số 5 tại khu chung cư Thuận Kiệp Plaza.
Quận 5, bệnh viện dã chiến thu dung điều trị covid mười chín số 7, số 8, số 9 tại khu tái định cư Thủ.
Thiêm thuộc thành phố Thủ Đức. Số ca tử vong gia tăng vì khả năng biến chứng nặng của chủng Delta.
Rất nhanh, các trường hợp tử vong đa số lớn tuổi có bệnh lý nền. Tại thành phố Hồ Chí Minh, tỷ lệ tử vong là
So với tỷ lệ 2% của thế giới. Đây là những thông tin được đưa ra tại buổi họp báo về tình hình dịch.
Covid-19 tại thành phố diễn ra mới đây. Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, tính đến 6 giờ ngày 15 tháng 7,
Thành phố ghi nhận 142 ca tử vong. Thành phố đang điều trị 20.411 ca dương tính mới, 246 ca.
Thở máy và 7 trường hợp cần can thiệp ECMO. Theo Sở Y tế, hiện nay mỗi ngày thành phố Hồ Chí Minh có hơn 1.
Ca mắc Covid-19. Tỷ lệ tử vong hiện nay tại thành phố đang là 0,75% so với 2% của thế giới.
Với việc mà số ca bệnh tăng nhanh trong những ngày vừa qua thì số ca tử vong cũng có chiều hướng gia tăng.
Vì khả năng gây ra các biến chứng nặng của virus SARS CoV-2 chủng Delta này là rất nhanh.
Và cái mức độ gây nguy hiểm cũng rất là cao. Và thời gian qua thì ghi nhận các trường hợp tử vong.
Đa số thì tử vong ở các người bệnh lớn tuổi rồi có bệnh lý nền, nhưng một vài trường hợp thì.
Xuất hiện ở những cái nhóm trẻ hơn, tuy nhiên cũng là cái nhóm mà xấp xỉ quanh 60 tuổi.
Và ngành y tế thành phố cũng đang cố gắng hết sức để kéo giảm cái tỷ lệ này xuống bằng việc là thiết lập.
Những các bệnh viện điều trị Covid theo mô hình tháp 4 tầng, trong đó là có bệnh viện ở tầng 4.
Tức là cái bệnh viện mà hồi sức về Covid để điều trị cho các bệnh nhân Covid nặng và nguy kịch.
Nguyên nhân con số này tăng cao bởi quyết tâm truy vết F trên diện rộng.
Nếu người dân làm tốt tinh thần chỉ thị 16 thì thời gian tới.
Thành phố sẽ khống chế được dịch bệnh và số ca sẽ có xu hướng giảm.
Hiện tại thành phố đang có phương án khắc phục tình trạng bệnh nhân nặng do bệnh viện quá tải.

Có các giải pháp khắc phục cái vấn đề này để tạo thêm giường bệnh, đầu tư thêm cơ sở vật chất thì hy vọng là sẽ nhanh chóng sẽ khắc phục được cái tình trạng là quá tải cũng như là chậm chuyển đến các cái khu vực điều trị.
Hiện nay chiến lược chống dịch Covid-19 của thành phố Hồ Chí Minh đã có nhiều thay đổi so với chỉ thị 16.
Công tác xét nghiệm tập trung khu vực trọng điểm có nguy cơ cao.
Với sự chuẩn bị về nhân lực, vật lực và điều chỉnh về chiến lược tầm soát.
Ngành y tế thành phố tin rằng sẽ cơ bản tách được hết F ra khỏi cộng đồng trong những ngày tới.
Và sẽ triển khai các phương án tầm soát tùy từng tình huống cụ thể.
Tất cả các kênh phân phối tại thành phố Hồ Chí Minh đang dùng lực cho mặt hàng thực phẩm.
Để phục vụ người dân trong giai đoạn giãn cách xã hội.
Trước nhiều phản ánh về số lượng cũng như là giá cả thực phẩm chưa rõ ràng giữa các hệ thống.
Cục Quản lý Thị trường tp hcm đã ngay lập tức lập đoàn kiểm tra.
Để xác minh và kiểm soát chặt chẽ vấn đề này.
Do nhu cầu mua hàng hóa tại các cửa hàng tăng nhanh đột biến.
Nên hầu hết những mặt hàng trong cửa hàng được tiêu thụ gấp 3 đến 4 lần so với ngày thường.
Nên thường bán hết rất nhanh trong ngày.
Giá cả hầu như không tăng, có vài mặt hàng tăng giá nhẹ so với trước.
Sau hơn một tuần thực hiện chỉ thị 16.
Người dân không còn tập trung cùng một lúc mua nhiều và phải xếp hàng như những ngày trước đó.
Không có tăng giá bao nhiêu hết đó chị. Ví dụ như hàng như là rau củ thì nó lên 1-2 ngàn thôi, không có nhiều.
Nhưng mà hàng về hàng khô là không có lên giá chị, giá bình ổn.
Cũng rất mong là được đẩy hàng khô về cũng như là hàng tươi sống có đủ.
Thực chất là hàng vẫn có nhưng mà một số nhóm thì vẫn chưa đủ để cung cấp cho người dân đó chị.
Ghi nhận tại cửa hàng Bách Hóa Xanh ở quận Thủ Đức.
Hàng hóa được bày bán rất đa dạng và dồi dào.
Theo đại diện Bách Hóa Xanh, để đáp ứng nhu cầu tiêu dùng cho người dân.
Bách Hóa Xanh tăng sản lượng từ 1 tấn lên 3 tấn.
Các loại lương thực, thực phẩm, rau củ quả một ngày so với trước.
Đồng thời tăng cường thêm rất nhiều lực lượng nhân viên tại các cửa hàng.
Kênh phân phối Bách Hóa Xanh cũng đã có phản hồi về phản ánh giá cả chưa minh bạch.
Mà người dân chia sẻ trên nhiều mạng xã hội trong những ngày qua.
Chúng tôi bằng mọi cách, chúng tôi lôi hàng về, nhà cung cấp có tăng giá.
Nhưng mà trong hoàn cảnh này bây giờ có mua hay không mua thôi chứ không phải là tăng.
Thì chúng tôi bằng mọi cách chúng tôi mang hàng về và chúng tôi niêm yết giá rõ ràng lên.
Nhưng mà mọi người cứ tin đi.
Chúng tôi nói rằng là chúng tôi có 500 kg cà chua về shop thì khách hàng ra sẽ thấy có cà chua để mua.
Chứ không có cái tình trạng là.
Trứng gà chúng tôi không bao giờ tăng giá nhưng mà cả tuần lễ không tìm được quả trứng nào để mua.
Cái chuyện đó không có ở Bách Hóa Xanh.
Đối với những mặt hàng liên quan đến chống dịch như là vật tư y tế, thuốc tân dược.
Và các mặt hàng mà bà con tiêu dùng nhiều hàng ngày như là rau củ quả, thịt cá, trứng.
Các cái mặt hàng đấy là chúng tôi cũng thường xuyên nắm bắt.
Và thường xuyên có mặt ở địa bàn để kịp thời phát hiện.
Những cái hành vi vi phạm chúng tôi cũng đã tiến hành niêm yết số điện thoại hotline.
Ở các siêu thị, ở các chợ truyền thống, ở các điểm kinh doanh hàng hóa.
Và ở các điểm công cộng thì bà con kịp thời liên hệ qua số điện thoại hotline.
Thì chúng tôi sẽ có cách xử lý.
Trong thời gian tới, để đảm bảo ổn định thị trường, phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại.
Lực lượng quản lý thị trường sẽ tăng cường công tác tuyên truyền.
Kết hợp kiểm tra tại tất cả các cửa hàng kinh doanh hàng hóa.
Các điểm kinh doanh thuốc tân dược trên địa bàn thành phố.
Thưa quý vị, Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai vừa ra quân kiểm tra thực hiện giãn cách xã hội.
Phòng chống dịch bệnh Covid-19 theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Hai tổ công tác vừa thành lập trong đợt này sẽ kiểm tra, nhắc nhở và xử lý các trường hợp vi phạm nếu có.
Hiện huyện Trảng Bom có 35 trường hợp dương tính với Covid-19.
Huyện đã tiến hành phong tỏa nhiều khu vực dân cư có các bệnh nhân F và F1.
Đợt ra quân lần này sẽ góp phần cùng toàn huyện siết chặt các biện pháp phòng chống dịch đạt kết quả cao nhất.
Sau buổi lễ, công an huyện Trảng Bom thành lập hai tổ công tác với 12 thành viên.
Tuần tra khép kín địa bàn toàn huyện để kiểm tra nhắc nhở tuyên truyền người dân.
Chấp hành nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Đối với những trường hợp cố tình vi phạm, lực lượng công an sẽ lập hồ sơ xử lý nghiêm theo quy định.
Tỉnh Đồng Nai đang bắt đầu triển khai tiêm vaccine ngừa Covid-19 đợt 3.
Trong ngày 16 tháng 7 thì khoảng 100 nhân viên y tế của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Đồng Nai đã được tiêm mũi 2.
Đây chủ yếu là những người trực tiếp tham gia công tác truy vết xét nghiệm có nguy cơ bị lây nhiễm cao.
Từ khi đợt dịch thứ tư bùng phát tại tỉnh Đồng Nai đến nay.
Anh Dương Văn Minh cùng nhiều nhân viên y tế khác của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Đồng Nai.
Phải liên tục làm nhiệm vụ truy vết các trường hợp có liên quan đến các ca dương tính trên địa bàn tỉnh.
Đặc biệt là các ổ dịch lớn như chợ Tân Biên, chợ Hóa An, phường Hố Nai.
Phải truy vết liên tục trong 4 đến 5 ngày đêm để không bỏ sót các trường hợp liên quan và kịp thời khoanh vùng ổ dịch.
Công việc có nguy cơ lây nhiễm cao nên được tiêm đầy đủ hai mũi vaccine ngừa covid mười chín.
Giúp anh và nhiều nhân viên y tế khác yên tâm hơn khi làm nhiệm vụ.
công việc có nguy cơ lây nhiễm cao nên được tiêm đủ hai mũi vaccine ngừa covid mười chín
giúp anh và nhiều nhân viên y tế khác yên tâm hơn khi làm nhiệm vụ

công việc có nguy cơ lây nhiễm cao nên được tiêm đủ hai mũi vaccine ngừa covid mười chín